Vâng thưa quý vị, chỉ trong 6 giờ đồng hồ, các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bóc gỡ đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt 4 đối tượng, thu giữ số lượng ma túy khổng lồ gồm 510.000 viên ma túy tổng hợp.
Tám bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Hai chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên với quyết tâm chặt đứt các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Triệt phá các điểm tụ điểm ma túy, mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cụ thể vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 7 tháng 6 năm 2022, tại bản Ho Cớ, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ Công an.
Công an huyện Điện Biên Đông và công an cơ sở đã đón lõng và bắt quả tang hai đối tượng Sùng A Say.
Sinh năm 1992 và Vừ A Nu, sinh năm 1998, cùng trú tại huyện Điện Biên, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 85 bánh hồng phiến, tương đương 510.000 viên, 38 bánh heroin có khối lượng 13,3 kg.
1 kg ma túy đá, hai xe máy và ba điện thoại di động.
Quá trình bắt giữ, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cùng ngày, các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên cũng bắt giữ thành công hai đối tượng Lầu A Chía.
Sinh năm 2003 và Lầu A Giàng sinh năm 2002, đều trú tại huyện Điện Biên Đông.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin khối lượng 3,5 kg và hai điện thoại di động.